Nhân dịp năm học mới 2019-2020, lãnh đạo tỉnh An Giang đã đến các điểm trường tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông để tham dự lễ khai giảng.
Đồng thời tặng học bổng cho các em học sinh khó khăn tại địa phương.
Em học sinh được tặng học bổng là con em đồng bào dân tộc Khmer có hoàn cảnh khó khăn.
Vượt khó học giỏi của hai huyện miền núi Tri Tôn và Tịnh Biên.
Mỗi suất học bổng trị giá 1 triệu đồng nhằm tạo động lực cho các em học sinh tiếp tục đến trường.
Trong năm học mới.
Bí thư Tỉnh ủy An Giang yêu cầu chính quyền địa phương, phòng giáo dục và đào tạo hai huyện.
Quan tâm, chăm lo công tác khuyến học, khuyến tài, hỗ trợ các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số Khmer có điều kiện đến trường.